Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại bản Ngã Ba Kim, xã Búng Luông, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Vụ hỏa hoạn đã khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Ngọn lửa đã bùng lên từ cửa hàng của gia đình anh Hoàng Đình Quân ở bản Ngã Ba Kim, xã Búng Luông.
Do trong cửa hàng có nhiều căn xăng bán lẻ và nhiều mặt hàng thổ cẩm nên cháy lan rất nhanh.
Lan sang nhà hàng xóm làm ngôi nhà bị thiêu rụi hoàn toàn và hư hỏng một số tài sản.
Hậu quả làm chị Bùi Thị Thúy, vợ anh Quân tử vong, còn anh Quân và con gái bị thương.
Các lực lượng công an, quân sự xã Búng Luông nhanh chóng tham gia dập lửa chữa cháy.
Hiện vụ việc đang được làm rõ.